Sau một ngày xét xử sơ thẩm, vào chiều ngày 24 tháng 2, Hội đồng xét xử Tòa Nhân dân huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo.
Đỗ Thị Phượng 3 năm 6 tháng tù, Lê Thị Phân 2 năm 6 tháng tù, Đỗ Thị Đào, Đỗ Thanh Nhàn và Đỗ Thị Phiên mỗi bị cáo 2 năm tù cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 22 tháng 8 năm 2023, tại công trường thi công cầu kênh 12 tuyến Bắc Cây Dương thuộc xã Bình Phú, huyện Châu Phú, Phượng, Phân, Nhàn, Đào, Phiên và những người trong gia đình đã ra ngăn cản không cho thi công.
Và có những lời lẽ chửi bới, dùng nước sôi pha mắm tôm, tạt và rẻ tẩm xăng đốt ném vào công nhân đang thi công.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Châu Phú đã đến giải thích, mời Phượng và Phân về trụ sở làm việc.
Không những không chấp hành mà Phượng cùng với các đối tượng trên đã có những lời lẽ chửi bới lực lượng công an và dùng nhiều vật dụng tấn công lực lượng công an đang thi hành nhiệm vụ, khiến cho nhiều người bị thương.